Tại thành phố Đà Nẵng, mặc dù hơn 3 tháng qua không ghi nhận ca COVID-19 nào trong cộng đồng.
Nhưng để bảo đảm phòng chống ngăn chặn dịch bệnh, chính quyền và các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Luôn duy trì giám sát việc thực hiện quy định 5K của Bộ Y tế tại nơi công cộng.
Và quy trình cách ly phòng dịch tại các điểm cách ly tập trung.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Chợ Cồn thành phố Đà Nẵng là nơi luôn tập trung đông người với hơn 2 hộ kinh doanh.
Và lượng người ra vào chợ mỗi ngày đến hơn 11 lượt.
Do đó công tác phòng chống dịch covid mười chín như đeo khẩu trang, khử khuẩn quầy hàng, khử khuẩn tay.
Luôn được đẩy mạnh tuyên truyền. Tuyên truyền thường xuyên trên loa.

Suốt thời gian qua, quy trình phòng chống dịch COVID-19, nhất là cách ly đối với các trường hợp.
Trên chuyến bay từ nước ngoài về được thực hiện chặt chẽ, tuyệt đối nghiêm ngặt.
Đà Nẵng đã ban hành các quy định về xử phạt, xử lý các cá nhân tổ chức để có tính gian đe.
Tránh tâm lý chủ quan của người dân và các lực lượng tham gia phòng chống dịch bệnh.
Cái việc mà các cái điều kiện cách ly ở tại các cơ sở quân sự này thì chúng tôi cũng thường xuyên đi kiểm tra.
Và chấn chỉnh ngay những cái việc thiếu sót trong các cơ sở này.
Thế còn ở tại các cơ sở khách sạn thì khách sạn đó phải có lực lượng công an địa phương.
Dân quân tự vệ và y tế địa phương có đầy đủ lực lượng đó ở tại khách sạn này để giám sát việc cách ly.
đến nay các cơ sở khách sạn đã được tạo ra

Nhờ quy trình giám sát chặt chẽ, quy trách nhiệm cụ thể, có chế tài xử phạt nghiêm.
Mà công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại Đà Nẵng đã bảo đảm an toàn cho người dân và du khách.